Tính đến tháng 2 năm nay thì toàn thành phố Hà Nội có 12.803 người nghiện và sử dụng ma túy.
Có hồ sơ quản lý. So với năm 2014 thì đã giảm 1.815 người. Tuy nhiên, số liệu thống kê này.
Chưa phản ánh đầy đủ do khó khăn trong việc xác định tình trạng nghiện để đưa vào danh sách quản lý.
Đặc biệt là đối với những người sử dụng ma túy tổng hợp. Đây là thông tin tại hội nghị tổng kết.
Và triển khai nhiệm vụ của Ban chỉ đạo phòng chống AIDS và phòng chống ma túy mại dâm thành phố Hà Nội.
Theo báo cáo năm 2016, tại các cơ sở cai nghiện, quản lý sau cai của thành phố đang quản lý chữa bệnh.
Cho trên 2.500 người. Tuy nhiên, mới tập trung ở các đối tượng không có nơi cư trú ổn định.
Trong khi số người nghiện đang lập hồ sơ đưa đi từ cộng đồng còn rất hạn chế.
Hiện trên địa bàn Hà Nội cũng có 16 điểm, tụ điểm mại dâm tập trung chủ yếu ở quận Hoàn Kiếm.
Hai Bà Trưng, Bắc Từ Liêm và Hoàng Mai.
Trong khi chính sách hỗ trợ dạy nghề cho nhóm đối tượng này còn gặp nhiều khó khăn.
Do phần lớn người bán dâm là ở các tỉnh thành phố khác đến.
Trong thời gian tới, Hà Nội sẽ tiếp tục tăng cường công tác lập hồ sơ.
Đưa người nghiện vào quản lý tại xã phường theo quy định 111 và số 56.
Đặc biệt chuyển đổi chức năng nhiệm vụ của các cơ sở cai nghiện cho phù hợp với quy hoạch mới.